Thời điểm đầu hè cũng là lúc các trẻ em thường mắc bệnh lây truyền qua đường tiêu hóa, đường hô hấp, bệnh do muỗi truyền.
Đáng chú ý là dịch tay chân miệng với 5.545 ca mắc, một trường hợp tử vong.
Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố về việc tăng cường phòng chống dịch bệnh tay chân miệng.
Theo Bộ Y tế, trên hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm từ đầu năm 2022 đến nay.
Cho thấy cả nước đã ghi nhận 5.545 trường hợp mắc bệnh tay chân miệng, trong đó có một trường hợp tử vong tại Bình Thuận.
So với cùng kỳ năm 2021, số ca mắc giảm 83,3%, tử vong giảm 9 trường hợp.
Tuy nhiên, số ca mắc có xu hướng gia tăng, chủ yếu khu vực miền Nam và cục bộ.
Tại một số tỉnh thành phố như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Sóc Trăng.
Bộ Y tế nêu rõ, bệnh tay chân miệng tại Việt Nam là bệnh lưu hành quanh năm, lây truyền qua đường tiêu hóa.
Và gặp ở hầu hết 63 tỉnh thành phố.
Thường ghi nhận một số ca mắc tăng vào khoảng thời gian từ tháng 9 đến tháng 11 hàng năm.
Nhằm chủ động phòng chống dịch bệnh tay chân miệng, hạn chế thấp nhất số trường hợp mắc và tử vong.
Không để dịch bùng phát lan rộng và kéo dài, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành.
Chỉ đạo chính quyền các cấp các ngành, tổ chức chính trị xã hội phối hợp với ngành y tế.
Triển khai quyết liệt, đồng bộ các giải pháp phòng chống ngăn chặn hiệu quả sự bùng phát dịch bệnh trên địa bàn.
Tập trung vào các vùng có số ca mắc có nguy cơ bùng phát dịch.